Có thể nói với chiến thắng tối qua, đội tuyển bóng đá Việt Nam vừa lập nên một kỳ tích lịch sử khi lần đầu tiên giành tấm vé vào tứ kết Asian Cup 2019.
Truyền thông quốc tế cũng đồng loạt ca ngợi và chúc mừng chiến thắng hoàn toàn xứng đáng của những chàng trai áo đỏ.
Trong bài tường thuật trận đấu đội tuyển Việt Nam đánh bại Jordani ở loạt luân lưu để giành vé tứ kết.
Hãng tin AFP đã nhấn mạnh đây là một chiến thắng kịch tính đầy bất ngờ khi đội tuyển Việt Nam chỉ vượt qua vòng bảng nhờ chỉ số phụ.
Trong khi Jordani là đội giành vé vòng 1/8 sớm nhất.
Tuy nhiên, AFP bình luận nhà vô địch Đông Nam Á đã lội ngược dòng sau khi bị dẫn trước, là đội mạnh mẽ hơn, chơi hay hơn trong suốt 120 phút.
Trong khi đó, hãng tin Reuters đánh giá đội tuyển Việt Nam đã có màn trình diễn xuất sắc, phối hợp nhuần nhuyễn với kỹ thuật tốt.
Trang web của Fox Sports Asia dẫn một loạt những bình luận của người hâm mộ khắp châu Á khen ngợi chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Trong khi đó, tờ Chosun của Hàn Quốc ca ngợi đội tuyển Việt Nam cùng phép thuật của huấn luyện viên Park Hang-seo đã xuất sắc vượt qua Jordani để đoạt tấm vé đầu tiên vào tứ kết.
Tờ Daily Sport khen ngợi, huấn luyện viên Park Hang-seo một lần nữa khẳng định khả năng của mình khi cùng đội tuyển Việt Nam vượt qua Jordani để giành tấm vé tứ kết đầu tiên.
Trong khi đó, tờ Giants đánh giá đội tuyển Việt Nam thi đấu như thể một thế lực của bóng đá châu lục, dù đây mới là lần thứ hai họ góp mặt.
tờ daily sports khen ngợi huấn luyện viên park hang seo một lần nữa khẳng định khả năng của bóng đá châu lục dù đây mới là lần thứ hai họ góp mặt